Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sau 7 ngày từ ngày 3 đến ngày 9 tháng 10 năm 2022 làm việc khẩn trương.
Nghiêm túc và đầy tinh thần trách nhiệm, hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra và bế mạc vào sáng ngày hôm nay mùng 9 tháng 10.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ điều hành phiên bế mạc.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng và các đại biểu tham dự hội nghị đã phát huy tinh thần dân chủ.
Trí tuệ, thẳng thắn, thảo luận đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, sâu sắc vào các tờ trình báo cáo, đề án.
Bộ Chính trị đã tiếp thu tối đa và giải trình đầy đủ những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thống nhất cao thông qua các nghị quyết và kết luận của hội nghị.
Phát biểu bế mạc hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã làm rõ.
Nhấn mạnh thêm một số vấn đề và khái quát lại những kết quả quan trọng mà hội nghị đã đạt được liên quan đến các nội dung.
Về tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2022 và phương hướng nhiệm vụ năm 2023.
Định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021-2030 và tầm nhìn đến năm 2050.
Tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với hoạt động của hệ thống chính trị.
Đề cập đến việc lần đầu tiên Trung ương xem xét quyết định để ba đồng chí Nguyễn Thành Phong.
Huỳnh Tấn Việt, Bùi Nhật Quang thôi tham gia Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Và quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Phạm Xuân Thăng bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Tổng Bí thư nhấn mạnh đây cũng là bài học đắt giá, cần phải rút kinh nghiệm thật sự sâu sắc.
Cán bộ lãnh đạo càng phải gương mẫu, càng phải nêu gương hơn nữa trong việc tu dưỡng và rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Hội nghị Trung ương 6 khóa 13 đã thành công tốt đẹp.
Với một khối lượng công việc rất lớn, rất quan trọng và phức tạp.
Qua đó, Trung ương đã hoàn thành tốt việc quán triệt, cụ thể hóa toàn bộ những nội dung cốt lõi.
Và những vấn đề lớn nêu trong nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Thành công của hội nghị lần này có ý nghĩa đặc biệt quan trọng vì hội nghị diễn ra trong bối cảnh tình hình thế giới.
Và trong nước có nhiều diễn biến nhanh chóng, phức tạp, khó dự báo.
Cả nước đang nỗ lực phấn đấu, tranh thủ mọi thời cơ, thuận lợi, khắc phục vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Để hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra cho năm hai nghìn hai mươi.
Tạo tiền đề cho sự phát triển nhanh và bền vững hơn trong năm 2023 và các năm tiếp theo. Thưa quý vị, chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo và tự do không tín ngưỡng tôn giáo của công dân. Điều này được ghi rõ trong hiến pháp, không ngừng hoàn thiện trong.
Đã liên tục đưa tin và quy kết cho Việt Nam thiếu tự do tín ngưỡng tôn giáo, ngăn chặn hoạt động của các tín đồ.
Vậy bản chất của những luận điệu này là gì?
Mời quý vị hãy cùng theo dõi chương trình nhận diện và đấu tranh trong phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Vâng, xin cảm ơn trường quay.
Đã công bố một bản báo cáo về tự do tôn giáo quốc tế năm 2021.
Trong đó có những nội dung thiếu khách quan.
Thiếu kiểm chứng và không phù hợp với tình hình tôn giáo của Việt Nam.
Can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Đi ngược lại xu thế quan hệ hợp tác giữa Việt Nam với Mỹ.
Ngay sau đó, nhiều trang tin thiếu thiện chí có trụ sở tại nước ngoài.
Đã liên tục đưa tin xuyên tạc tình hình tự do tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam.
Vậy những thông tin trên có thực sự đánh giá đúng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam?
Hay vì một mục đích nào khác.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Những nhận định sai lệch.
Trong bản báo cáo về tự do tôn giáo của Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế USCIRF, Hoa Kỳ.
Lặp lại những luận điệu cũ, tổ chức này đề cao những đối tượng lợi dụng tự do tín ngưỡng.
để truyền bá, kích động, chống phá nhà nước.
Việt Nam là nước duy nhất được Mỹ đưa ra khỏi cái danh sách.
Về cái nước, các nước cần quan tâm đặc biệt về tôn giáo.
Nhưng mà có những tổ chức của Mỹ.
Đặc biệt là cái Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế của Mỹ.
Liên tục cứ kiến nghị.
Đưa Việt Nam trở lại cái danh sách.
Các nước cần quan tâm đặc biệt về tôn giáo.
Rõ ràng là họ cũng có một cái định kiến với chúng ta.
Và họ vẫn lấy những cái luận điệu cũ.
Cũng như rất nhiều sự việc cũ.
Họ chưa chịu nhìn nhận.
Những cái quy định của chúng ta.
Những cái tổ chức thực hiện của chúng ta.
Những cái sinh hoạt tôn giáo của chúng ta.
Nó đã có những thay đổi rất nhiều.
Và không rất nhiều.

Người ta đã có cái nhận định đánh giá chúng ta rất tốt.
Nhưng họ vẫn gần như họ không quan tâm.
Bám vào những luận điệu phiến diện.
Một chiều mà Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ đưa ra.
Nhiều trang tin thiếu thiện chí như.
Việt Tân, Thăng Tiến, Ý Kiến, News.
Đã té nước theo mưa.
Liên tục thông tin xuyên tạc tình hình tôn giáo.
Tín ngưỡng ở Việt Nam.
Nhằm phủ nhận chính sách tôn giáo của Đảng và nhà nước ta.
Báo cáo trên của Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ.
Và những thông tin bình luận thiếu thiện chí trên.
Rất xa vời với thực tế.
Khác hoàn toàn với công tác quản lý hoạt động tự do tín ngưỡng tại Việt Nam.
Để có cái nhìn khách quan đa chiều.
Mời quý vị theo dõi những ý kiến của một số chức sắc tôn giáo.
Trong đó có cả những chức sắc quốc tịch Mỹ.
Đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Sinh ra và lớn lên tại Hoa Kỳ.
Đã đi rất nhiều nước trên thế giới.
Ông Larry Cahill.
Chủ tịch Phái bộ Truyền giáo Hà Nội, Việt Nam.
Giáo hội các thánh hữu ngày sau của Chúa Giêsu Kitô.
Rất bất bình trước các lời nhận xét sai lệch.
Về tự do tín ngưỡng, tôn giáo tại Việt Nam.
Tôi rất hào hứng khi có visa đến Việt Nam để sinh hoạt.
Khi đến Việt Nam, ngoài được tự do hoạt động tôn giáo.
Tôi còn biết ơn con người và ngành y tế tại đây.
Có những lời nhận xét không đúng về quyền tự do tín ngưỡng ở Việt Nam.
Thì rõ ràng họ đã không hiểu được.
Những ý kiến họ đã nghe được là gì?
Những ý kiến đó thường là những ý kiến sai.
Có những lời bình luận trên mạng xã hội.
Về thiếu nhân quyền ở Việt Nam.
Đều là những lời bình luận thiếu hiểu biết.
Mục sư Lee Simon Ji-kyun.
Đại diện cho Cơ đốc giáo Hàn Quốc tại Việt Nam.
Ông có quốc tịch và sinh sống hơn 40 năm tại Hoa Kỳ.
Cũng rất bất ngờ với những lời nhận xét thiếu thiện chí.
Về tình hình tôn giáo tại Việt Nam.
Tôi sống ở Mỹ thì cũng có những quy định giống như ở Việt Nam.
Tức là những người sinh hoạt của nhà thờ.
Thì vẫn phải tuân thủ những quy định của nhà.
Cùng chung quan điểm với Chủ tịch Phái bộ Truyền giáo Hà Nội Việt Nam.
Nhiều chức sắc tôn giáo nước ngoài tại Việt Nam.
Cũng có những nhận xét khách quan.
Chúng tôi có mặt trên gần 200 quốc gia trên thế giới.
Giáo hội Trung ương chúng tôi ở Mỹ.
Và tôi nghĩ rằng là mỗi một người.
Thì họ đều có quyền tự quyết.
Và quyền để phán đoán.
Tuy nhiên nếu mà chúng ta có một cái sự thực địa.
Cũng giống như là thì chúng ta sẽ không bị là thầy bói xem voi.
Nữa mà chúng ta sẽ có được một cái.

Là tới và xem.
Hãy tới Việt Nam.
Họ sẽ nhìn thấy được sự tự do.
Trong việc tôn thờ hay thờ phượng của họ.
Hãy tới Việt Nam.
Nhận xét của ông Larry.

Tịch phái bộ truyền giáo Hà Nội Việt Nam.
Giáo hội các thánh hữu ngày sau của Chúa Giêsu Kitô.
Có lẽ là lời khẳng định thuyết phục.
để đánh giá về tình hình tự do tín ngưỡng tôn giáo tại việt nam
Về tình hình tự do tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam.
Và người đứng đầu các hội giáo đang hoạt động hợp pháp tại Việt Nam.

cũng cho rằng không chỉ ở việt nam
Mà bất kỳ quốc gia nào trên thế giới.
Nơi họ có văn phòng đại diện.
Thì tất cả các tín đồ và tôn giáo của họ.
Cũng phải hoạt động theo đúng pháp luật.
Quy định, văn hóa và tín ngưỡng của quốc gia đó.

Hội Thánh Tin lành Hàn Quốc tại Hà Nội.
Hội Thánh Sekiro cho biết.
Mấy năm gần đây tại Việt Nam.
Đã có một nhóm người tự xưng.
Hội Thánh của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ.
Hoạt động lén lút.
Có nhiều hoạt động trái thuần phong mỹ tục của người Việt.
Đã gây ảnh hưởng đến tổ chức tôn giáo.
Nơi ông đang phụng sự.
Ở Hàn Quốc cũng có pháp luật.
Mọi tôn giáo cũng phải hoạt động đúng pháp luật.
Rất mừng là ở Việt Nam.
Cũng có những quy định để ngăn chặn những dị giáo.
Hoạt động ảnh hưởng đến các tổ chức tôn giáo chính thống.
Luật tín ngưỡng tôn giáo năm hai nghìn mười bốn.
Và Nghị định số 162.
ngày ba mươi tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
Đã quy định rất rõ về điều kiện thủ tục.
Để được công nhận tư cách pháp nhân.
luật tín ngưỡng tôn giáo năm hai nghìn mười bốn
Cũng được phổ biến rộng rãi.
Cho tất cả các tổ chức tôn giáo.
Chức sắc, chức việc.
Nhà tu hành và tín đồ các tôn giáo.
Không chỉ ở Việt Nam.
Ở tất cả các nước trên thế giới đều phải như vậy.
Chúng tôi đi ra nước ngoài.
Chúng tôi đi phục vụ các.
Hội Phật tử Việt Nam.
Ở nước ngoài, ở châu Âu, ở Mỹ.
Ở các nước.
Nhật Bản, Hàn Quốc.
Chúng tôi phải thực hiện theo pháp luật.
Của các nước sở tại.
Và điều đó thì nó đúng với tôi.
Tại vì chúng ta tới đây thì chúng ta phải sống theo.
Những cái luật pháp.
Và cái pháp luật của cái đất nước sở tại đó.
Việt Nam hiện có 43 tổ chức tôn giáo.
mười sáu tôn giáo khác nhau được nhà nước công nhận
Và đăng ký hoạt động.
Có hơn 26,5 triệu tín đồ tôn giáo.
Chiếm hơn 27% dân số cả nước.
Hàng năm có hơn 8.000.
tám nghìn năm trăm linh lễ hội tôn giáo các quốc gia
Hoặc địa phương được tổ chức.
Phải khẳng định rằng là.
Sống trên đất nước Việt Nam này.
Kể cả người nước ngoài.
Đều phải tuân thủ.
Pháp luật của Việt Nam.
Mà cái này nó là thông lệ quốc tế.
Là quy định quốc tế rồi.
Cho nên bất kỳ một công dân nào.
Một người nào đã đến Việt Nam.
Thì cũng phải chấp hành quy định của Việt Nam.
Đó là không có ngoại lệ.
Kể cả các tổ chức tôn giáo.
Các tổ chức khác cũng như cá nhân khác.
Đều phải làm như vậy.
Tôi sống ở Hàn Quốc 13 năm.
Ở Mỹ 40 năm.
Ở Việt Nam 5 năm rồi.
Và tôi đã đưa cả vợ tôi sang đây.
Và sẽ sống ở đây thêm nhiều năm nữa.
Nếu ai đó có nhận xét rằng.
Ở Việt Nam thiếu tự do tôn giáo.
Vậy mời các bạn hãy đến đây để cảm nhận, rồi sau đó hãy đưa.
Đưa ra lời nhận xét cũng không muộn.
Việt Nam không cấm.
Các tổ chức tôn giáo hoạt động.
Tuy nhiên, pháp luật của Việt Nam quy định rõ.
Mọi tổ chức cá nhân.
Kể cả tổ chức tôn giáo đều không được.
Hoạt động nhằm xâm phạm lợi ích quốc phòng.
An ninh, chủ quyền quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, môi trường.
Xâm hại đạo đức xã hội.
Xâm phạm thân thể, sức khỏe, tính mạng.
Tài sản, xúc phạm danh dự, nhân phẩm.
Của người khác.
Điều này hoàn toàn phù hợp với tinh thần và nội dung.
Về tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Đã nêu trong tuyên ngôn thế giới.
Về quyền con người.
Vậy nên, mọi hành vi vi phạm pháp luật Việt Nam.
Đều bị xử lý nghiêm.
Phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc tại đây.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 năm 2000.
Sẽ chính thức khai mạc.
Năm nay thì thành phố Cần Thơ.
Là địa phương được chọn để tổ chức sự kiện này.
Đây là hoạt động nghiệp vụ truyền thống.
Do Bộ Công an và Đài Truyền hình Việt Nam.
Phối hợp tổ chức là dịp để những người làm.
Truyền hình và phát thanh trong và ngoài.
Lực lượng Công an Nhân dân gặp gỡ.
Giao lưu trao đổi kinh nghiệm.
Nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Góp phần phục vụ hiệu quả công tác tuyên truyền.
Của lực lượng những người làm báo Công an Nhân dân.
Sau thời gian tạm ngưng.
Do dịch bệnh covid mười chín.
truyền hình phát thanh công an nhân dân lần thứ mười ba
Chính thức trở lại với nhiều điểm mới.
và nội dung phong phú.
Bên cạnh những hoạt động tranh tài về nghiệp vụ.
Liên hoan lần này còn có triển lãm ảnh.
Hội thảo liên quan đến nội dung số.
Của những chuyên gia hàng đầu của Việt Nam.
Về sản xuất nội dung trên nền tảng số.
Và diễn đàn chia sẻ trao đổi kinh nghiệm.
Của những người làm báo trong lực lượng công an nhân dân.
Đây là một hoạt động thường niên của truyền hình.
Công an nhân dân nhiều năm qua.
Đây là cái dịp để những người làm báo chí, phát thanh, truyền hình.
Trong lực lượng Công an Nhân dân có dịp gặp gỡ, trao đổi.
Chia sẻ, học hỏi, nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Cũng như là lựa chọn ra những tác phẩm.
Tốt nhất để tuyên truyền.
Đến cán bộ chiến sĩ cũng như là.
Đồng bào cả nước.
Việc tuyên truyền hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong những năm qua đã đạt được những tiến bộ rất là rõ rệt.
Và cái lực lượng công an ngày càng thân thiện.
hình ảnh người chí sĩ công an ngày càng đẹp
Trong mắt nhân dân thì báo chí phát thanh.
truyền hình công an nhân dân là một trong những công cụ
Chúng ta truyền tải cái thông điệp đó.
Thành phố Cần Thơ được chọn là nơi tổ chức.
Liên hoan truyền hình và phát thanh Công an Nhân dân.
Năm nay. Đây là sự kiện.
Là ngày hội lớn của lực lượng tuyên truyền công an nhân dân.
Trong cả nước có sự tham gia.
Của hàng trăm đại biểu, nhà báo.
Những người làm truyền hình, phát thanh Công an Nhân dân.
Trên cả nước. Do vậy.
Việc đảm bảo tốt công tác chuẩn bị cho liên hoan.
Được xem là nhiệm vụ quan trọng cần được.
Thực hiện chú đáo, kỹ lưỡng.
Ban tổ chức liên hoan đã có sự trao đổi.
Phối hợp chặt chẽ với lãnh đạo công an thành phố Cần Thơ.
Và các sở ban ngành của thành phố.
Thống nhất các nội dung chính.
Trong phân công nhiệm vụ đối với đơn vị đăng cai.
Và các đơn vị có liên quan.
Đến công tác chuẩn bị tổ chức liên hoan.
Hoan lần này ấy,
Là một cái dịp để các cái đoàn.
Công an các đơn vị địa phương.
Các cái đơn vị báo chí tập hợp về đấy.
Có cơ hội giao lưu học hỏi và cũng qua đó.
Thì lan truyền, lan tỏa cái hình ảnh.
Của một cái vùng đất miền Tây sông nước.
Rất là thân thiện, rất là mến khách.
Với người dân cả nước cũng như khách du lịch nước ngoài.
Thì qua đó, qua các hoạt động của liên hoan.
Tuyên truyền lực lượng công an, nhưng qua đó cũng góp phần.
Lan tỏa và tạo một cái.
Sức mạnh để cho.
Cái du lịch rồi cái kinh tế xã hội của vùng.
Miền Tây thêm phát triển.
Dành nhiều tâm huyết cho kỳ liên hoan năm nay.
Công an thành phố Cần Thơ, đơn vị tổ chức.
Liên hoan đã xây dựng kế hoạch.
Chuẩn bị chi tiết, phần lớn các tác phẩm.
Của công an thành phố Cần Thơ là những hình ảnh.
Chân thực thể hiện nét đẹp về văn hóa.
Tập trung khai thác những mảng đề tài.
Mang tính thời sự được dư luận quan tâm.
Bám sát hơi thở cuộc sống và dành.
Phần lớn thời lượng để phác họa hình ảnh.
Người chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ.
2022, Công an thành phố Cần Thơ.
Được Bộ Công an chọn là.
Đơn vị đăng cai liên hoan.
Truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Với vai trò của cái đơn vị đăng cai.
Công an thành phố Cần Thơ tham gia.
Dự thi ở nhiều thể loại theo cái quy định.
Của ban tổ chức. Thì trong đó thì có.
các tác phẩm bám chí tác phẩm nghệ thuật
Tác phẩm nghệ thuật và cái truyền hình.
Chuyên biệt theo cái format An Ninh TV.
Chúng tôi cũng tin rằng thông qua.
Các tác phẩm dự thi của Công an thành phố Cần Thơ.
Sẽ để lại nhiều cái dấu ấn sâu đậm.
Trong lòng khán giả cả nước.
Đặc biệt là cái lực lượng.
Làm công tác tuyên truyền công an nhân dân.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Là nơi hội tụ những tác phẩm truyền hình.
Xuất sắc nhất của lực lượng công an nhân dân.
Mỗi tác phẩm là sự khắc họa đậm nét.
Một bức tranh nhiều màu sắc về từng vùng đất.
Từng con người thông qua góc nhìn nghiêm túc.
Nhân văn, mang đậm bản sắc riêng biệt.
Của những người làm báo công an nhân dân.
Đến thời điểm hiện tại.
Mọi công tác chuẩn bị cho liên hoan truyền hình.
Phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Đã hoàn tất, sẵn sàng cho ngày hội lớn.
Của người làm truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Trên cả nước.